Tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương đã tổ chức hội nghị về công tác quốc phòng quân sự.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung phân tích, đánh giá dự báo tình hình quốc tế, khu vực.
Đề ra các chủ trương, quan điểm, xác định nhiệm vụ, giải pháp nhằm tiếp tục tăng cường.
Và phát huy sức mạnh tổng hợp, xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Tập trung xây dựng tiềm lực quốc phòng, quân sự vững mạnh, tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Nâng cao nhận thức, xây dựng bản lĩnh chính trị cho cán bộ chiến sĩ.
Quán triệt thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tiếp tục phát huy trí tuệ của các nhà nghiên cứu khoa học, các học viện, nhà trường, cán bộ lãnh đạo.
Chỉ huy tham mưu, đề xuất với lãnh đạo Đảng, Nhà nước những nội dung, giải pháp đột phá trong nghệ thuật quân sự.
Khoa học kỹ thuật quân sự, khoa học xã hội nhân văn quân sự, góp phần xây dựng quân đội cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, trong đó một số quân binh chủng tiến thẳng lên hiện đại.
Xây dựng quân đội dân quân tự vệ thực sự là lực lượng nòng cốt tin cậy của Đảng, Nhà nước, nhân dân.
Sẵn sàng đánh thắng các hình thức chiến tranh xâm lược trong mọi tình huống.